Cùng lá phiếu trắng của Trung Quốc, các phiên họp của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc trở thành màn đấu khẩu tay đôi giữa Mỹ và Nga.
Hỡi các đồng nghiệp ở nước Nga, các bạn đang tự cô lập chính mình trên cộng đồng quốc tế mỗi khi một trái bom của chính quyền Assad rơi xuống các khu dân cư.
Người dân không chỉ ở phương Tây mà cả Trung Đông đều chống lại ông ta.
Đã đến lúc Nga ngừng việc bảo hộ cho Assad. Nga nên thúc đẩy hòa bình thay vì là một phần của rắc rối.
đã đến lúc nga ngừng việc bảo hộ cho assad nga nên thúc đẩy hòa bình thay vì làm một phần của giác dối